Thưa quý vị, liên quan đến vụ lật xà lan chìm trên biển Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tối nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết, đơn vị đang phối hợp với các đơn vị tổ chức tìm kiếm nạn nhân còn đang bị mất tích.
Và đến thời điểm này đã vớt được 4 thi thể, còn một người vẫn còn đang mất tích.
Thông tin ban đầu khoảng 4 giờ sáng nay ngày 24 tháng 4, tàu kéo LA06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh kéo theo xà lan LA06883 đang trên hành trình từ cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam đi đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi thì xảy ra sự cố làm tàu kéo bị chìm và xà lan lật.
Vị trí tàu kéo phát tín hiệu cuối cùng cách đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi khoảng 3 hải lý.
Cơ quan chức năng xác định được danh tính 5 người đi trên tàu.
Bị chìm, xuất bến từ cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam, gồm Phạm Văn Hiệp, quê ở tỉnh Long An và thuyền trưởng Võ Tấn Khương, máy trưởng, quê ở tỉnh Quảng Ngãi, Võ Văn Nhiều, thợ máy, quê ở tỉnh Quảng Ngãi, Bùi Minh Trí, thuyền viên, quê ở tỉnh Quảng Ngãi và Đặng Minh Phương, thuyền viên, quê ở tỉnh Long An.
Được biết hiện nay Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi đang phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng, các tàu vận tải hành khách tuyến Sa Kỳ Lý Sơn, tàu cá ngư dân tập trung tìm kiếm thuyền viên mất tích, thợ lặn cũng đã được huy động để tìm kiếm.
Hiện xà lan đã được các tàu lai dắt về khu vực gần cảng Lý Sơn.